Chỉ trong tháng 10 năm 2020, có tới 4 cơn bão và một cơn áp thấp nhiệt đới.
Bão số 9 Molave, siêu bão giật cấp 17, cơn bão mạnh nhất từ đầu năm và là một trong những cơn bão mạnh nhất trong 20 năm qua tại Việt Nam.
Gió mạnh, mưa lớn, sóng biển cao tới 8 đến 10 mét, lũ trên các sông ghi nhận vượt nhiều mốc lịch sử.
Các địa phương phải sơ tán nhiều hộ dân, cảnh báo người dân không được ra đường.
Hơn 56.000 nhà dân bị tốc mái, hơn 30 ngôi nhà bị sập.
Thiệt hại về người và tài sản.
Đầu tháng 11, bão số 11, 12, 13 dồn dập đổ bộ, bão chồng bão.
Sức gió mạnh cấp 6, 7 trở lên, giật cấp 10 trở lên.
Sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Mùa bão năm 2020, một mùa bão gây ra nhiều tác động và hậu quả nặng nề.
Vâng thưa quý vị, bão chồng bão, mưa chồng mưa, lũ chồng lũ.
chỉ trong hai tháng mười và mười một
bão trồng bão mưa trồng lũ lũ quét

Những cơn bão đi vào nước ta với cường độ mạnh và siêu mạnh.
Những tin bão khẩn cấp liên tục được phát ra, cùng với đó là cảnh báo tới địa phương và người dân.
Thế nhưng không tránh khỏi có những thiệt hại.
Cụm từ La Nina được nhắc đến nhiều hơn.
La Nina là hiện tượng nước biển lạnh so với bình thường.
Nó trái ngược hoàn toàn với hiện tượng Enino nhưng lại thường xảy ra sau khi hiện tượng Enino kết thúc.
Và sau năm 2019, năm mà hiện tượng El Nino diễn ra khiến cho nhiệt độ nhiều nơi trên trái đất cao kỷ lục.
Thì giờ sang năm 2020, trái đất hứng chịu La Nina.
La Nina đã và đang sẽ có những tác động gì đến thời tiết?
Câu trả lời sẽ được phóng viên của chúng tôi cùng với đại diện của Tổng cục Khí tượng Thủy văn gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia cuộc phỏng vấn.
Vâng, thưa ông, trong những ngày qua thì cụm từ La Nina được nhắc rất nhiều.
Ông có thể cho biết là.
La Nina đã có tác động đến những cái thời tiết của Việt Nam năm 2020 như thế nào?
Và đặc biệt là trong mùa bão lũ năm nay.
Cái đặc điểm của hiện tượng La Nina nó ảnh hưởng đến Việt Nam đó là nó làm cho cái mùa bão đến muộn.
Và cái số lượng bão dồn dập vào cái đoạn cuối năm.
Cái tần suất thiên tai nó sẽ dồn dập vào cuối năm.
Và chúng tôi cũng nhận định là những năm La Nina, cái số lượng bão ảnh hưởng đến Việt Nam sẽ nhiều hơn.
Và cái điều này đang đúng với thực tế đang diễn ra ở Việt Nam.
Với cái tần suất bão của tháng 10 lên tới 4 cơn bão và một áp thấp nhiệt đới.
Ảnh hưởng đến Việt Nam.
Theo thống kê của chúng tôi thì cái tháng 10 mà có cái số lượng bão áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng nhiều như vậy.
thì trong lịch sử chỉ có một năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Và trong tháng 11 này thì cũng đã có tới 2 và sắp tới là có 3 cơn bão ảnh hưởng đến Việt Nam.
Và trong những năm La Nina thì cái không khí lạnh sẽ đến sớm hơn.
Và nó tác động đến Việt Nam cũng sớm hơn.
Là cái sự tương tác của những cái hình thế như là không khí lạnh này.
Xoáy thuận nhiệt đới và dải hội tụ nhiệt đới, tổ hợp những hình thể đấy nó tác động đến Việt Nam.
Vào giai đoạn cuối năm nó làm cho cái hiện tượng.
Mưa bão lũ nó càng khốc liệt hơn.
Hiện tượng La Nina sẽ còn tác động đến Việt Nam đến khi nào?
Chúng tôi đánh giá là cái hiện tượng La Nina nó bắt đầu từ tháng 8, tháng 9.
Và kéo dài đâu đó đến khoảng đầu năm của 2022.
Và khoảng thời gian từ nay đến đầu năm 2021 thì Việt Nam vẫn chịu tác động của hiện tượng La Nina.
Có thể nói là công tác dự báo của chúng ta đã dự báo rất sớm.
Và cũng rất sát với cái số lượng cũng như là cường độ bão trong mùa mưa bão năm 2020.
Vậy thì cái công tác dự báo này hiện nay của chúng ta đang áp dụng cái công nghệ nào?
Cũng như là cái sự hợp tác quốc tế như thế nào.
Để có thể đưa ra những cái cảnh báo sát với thực tế nhất.
Hiện tại có cái hệ thống máy tính Cray.
Chúng tôi chạy tất cả những cái mô hình số trị hiện đại nhất.
Chúng tôi cùng cái đồng nghiệp ở các trung tâm dự báo bão quốc tế.
Chúng tôi cũng có cái trao đổi thông tin.
Với những cơn bão mà nó phức tạp thì chúng tôi có thể gọi điện trao đổi.
Và có thể dùng hệ thống video conference.
Tức là cái hệ thống mà trao đổi trực tuyến bằng cái hình ảnh và tiếng nói.
Để kết nối, để trao đổi và thảo luận với nhau.
Trước chúng ta thấy thì bão thường chỉ có dự báo khoảng 2 đến 3 ngày.
Thì hiện tại chúng tôi đã dự báo 3 ngày và cảnh báo tới 5 ngày.
Đấy là cái độ phân giải của thời gian và độ phân giải của không gian.
Thì hiện tại chúng tôi có một số cái hệ thống mô hình.
Cái độ phân giải tới 3 km thì nó sẽ làm tăng cái tính chính xác.
Của cái dự báo mưa, dự báo gió mạnh trong những cơn bão ảnh hưởng đến Việt Nam hơn.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình một lần nữa.